Trước tình hình dịch có nhiều diễn biến phức tạp, tỉnh Bắc Ninh đã quyết định tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 từ ngày 1 tháng 12 đến ngày 10 tháng.
Ubnd tỉnh Bắc Ninh tiếp tục dừng hoạt động đối với các dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường, massage, phòng tập thể hình, yoga, spa, phòng game, quán bia cho đến khi có thông báo mới.
Tạm dừng hoạt động tổ chức tiệc cưới mời khách cho đến khi có thông báo mới.
Tạm dừng hoạt động đối với các nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ tất cả thời gian trong ngày, chỉ cho phép bán hàng mang về, không tổ chức ăn uống liên hoan tập trung đông người.
Đặc biệt, tỉnh Bắc Ninh yêu cầu người dân không ra ngoài từ 21 giờ đến 4 giờ sáng hôm sau, trừ các trường hợp thực hiện công vụ đưa người đi cấp cứu, đi làm ca đêm, đi làm về.
Tiếp tục thực hiện kế hoạch đấu tranh với tội phạm vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ nước ngoài vào Việt Nam.
Để đưa sang nước thứ ba tiêu thụ. Chỉ sau 15 giờ phá án, lực lượng chức năng đã bắt giữ 4 đối tượng vận chuyển trái phép 100 bánh heroin.
Tiếp tục mở rộng chuyên án, tổ công tác đã bắt giữ thêm hai đối tượng, thu giữ 180 viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Pùa Láo Trăng và Pùa A Tỉ, cả hai cùng trú tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Các đối tượng đã ngụy trang số ma túy này bên trong hai bao tải gồm quần áo, chăn màn.
Tại cơ quan điều tra, hai đối tượng khai nhận.
Cả hai đối tượng đã bắt xe khách từ Sơn La xuống Hà Nội, sau đó bắt xe đi lên thành phố Lào Cai để nhận ma túy và vận chuyển lên Mường Khương với số tiền công là 20 triệu.
Khi các đối tượng vừa lấy hàng xong đang chuẩn bị thuê xe chở số ma túy này thì bị phát hiện bắt giữ tại chỗ.
Công an tỉnh Sóc Trăng vừa triệt phá đường dây đánh bạc thông qua mạng Internet, số tiền cá cược lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Tiến hành khám xét.
Một địa điểm trên địa bàn thành phố Sóc Trăng, lực lượng công an bắt quả tang nhiều đối tượng có hành vi đánh bạc, tổ chức đánh bạc và gá bạc qua internet.
Các đối tượng tiếp nhận thông tin đặt cược số lô, số đề dựa trên kết quả xổ số kiến thiết các đài trên toàn quốc, sau đó tổng hợp để chuyển đến nhà cái.
Qua khám xét, lực lượng chức năng thu giữ số lượng lớn tiền mặt, thẻ ATM, điện thoại, máy tính bàn, laptop và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua điều tra, bước đầu cơ quan công an xác định đối tượng Nguyễn Thanh Nhàn và Từ Phi Hải đang sinh sống trên địa bàn thành phố Sóc Trăng là đối tượng tổ chức đường dây này.
Đây là đường dây đánh bạc lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn do Công an tỉnh Sóc Trăng triệt phá với số lượng hàng trăm đối tượng tham gia.
Số tiền đánh bạc thống kê chưa đầy đủ lên đến hơn 1.000 tỷ đồng.
Đối tượng gây ra hàng loạt vụ đập phá kính xe ô tô để trộm cắp tài sản vừa bị sa lưới pháp luật sau khi gây án.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Cảnh Nam, sinh năm 2001, trú tại xã Nam Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Thủ đoạn của đối tượng là lợi dụng buổi đêm vắng người qua lại.
Nam thường đến các khu vực có xe ô tô của các gia đình đậu trên vỉa hè, trước cửa nhà hoặc tại các vị trí bị che khuất tầm quan sát.
Sau đó dùng dụng cụ chuyên dụng để đập phá cửa kính, trộm cắp tài sản có giá trị để trên xe ô tô như tiền mặt, đồng hồ, thẻ ATM.
Bước đầu cơ quan công an xác định.
Từ đầu tháng 8 năm 2021 đến khi bị bắt, Nam đã liên tiếp gây ra 3 vụ đập phá kính ô tô, trộm cắp tài sản với tổng trị giá gần 200 triệu đồng.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, người dân tại một số địa bàn của huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau có trình báo.
Lợi dụng vào địa hình vắng vẻ đêm khuya, các đối tượng đã đột nhập vào các vuông nuôi sò rồi ra tay thực hiện hành vi trộm cắp.
Việc các đối tượng trộm đột nhập vào các bãi nuôi.
Không những thiệt hại cho sò thịt hay còn gọi là sò huyết mà còn ảnh hưởng đến sự sinh tồn và phát triển của sò giống là sò con, gây thiệt hại không nhỏ cho người dân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau vừa thực hiện lệnh bắt tạm giam 4 đối tượng gồm Lê Minh Đương, Trần Hữu Phước.
Danh Ngọc Lâm và Trần Phi Sơn cùng chú ấp Hiệp Hòa Tây, xã Ngọc Chánh, huyện Đầm Rơi về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là nhóm đối tượng đã ra tay trộm trên 100 kg sò huyết tại bãi nuôi của gia đình anh Bùi Tấn Ngọc ở ấp Tân Hùng, xã Ngọc Chánh.
Trước khi thực hiện thì đối tượng nó bàn bạc, trao đổi là phân công về tiến hành là chuẩn bị các công cụ như là túi lưới, bao để chuẩn bị các dụng cụ để mà tiến hành là đựng sò huyết khi thực hiện hành vi làm trộm sò.
Các đối tượng này là được bà con nhân dân ta phản ánh là đối tượng là thường xuyên.
Thực hiện hành vi trộm cắp tài sản trong ao, trong vuông tôm của bà con.
Anh Ngọc cho biết trong thời gian gần đây, bãi nuôi sò huyết, sò giống của gia đình anh đã vài lần bị đột nhập.
Các đối tượng trộm hết sức manh động và hung hãn, sẵn sàng quay sang tấn công lại chủ bãi sò khi bị phát hiện.
Chứ mấy lần kia là gặp nó rồi nó hù nó dọa, có một lần là gặp nó rồi nó lấy nặng thun nó bắn trả lại rồi bị bầm vô bụng nữa.
Từ các vụ mất trộm sò huyết xảy ra trên địa bàn.
Công an huyện Đầm Dơi khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác, đoàn kết phòng chống tội phạm.
Khi phát hiện, nhanh chóng báo động để bà con ở các khu vực lân cận tiếp ứng vây bắt.
Cơ quan cảnh sát điều tra cũng có là cái thông báo đến bà con nhân dân trên địa bàn huyện Đầm Dơi.
Mà đặc biệt là những cái bà con đang là nuôi sò huyết giống trong ao vuông tôm.
Nên là cần phải là có cái sự mà giám sát chặt chẽ, phân công người để mà giám sát.
Tránh trường hợp các đối tượng lợi dụng vào sự sơ hở, mất cảnh giác và không giám sát trong quá trình quản lý tài sản của bà con để thực hiện cái hành vi trộm cắp tài sản.
Để phòng chống đối với loại tội phạm chuyên trộm cắp sò huyết tại các bãi nuôi.
Người dân mạnh dạn phối hợp cùng nhau, đồng thời nhanh chóng báo ngay cho công an nơi gần nhất.
Để ngăn chặn loại tội phạm này, đảm bảo phát triển kinh tế tại địa phương.
Thông tin đáng chú ý khác.
Sau hơn 8 giờ đồng hồ nỗ lực chữa cháy, đến 5 giờ sáng nay ngày 30.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai và thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai mới dập tắt hoàn toàn vụ cháy.
Tại một doanh nghiệp trong khu công nghiệp Suối Tre.
Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu dụi hàng nghìn mét vuông nhà xưởng.
Với nhiều hàng hóa bên trong với giá trị hàng tỷ đồng.
Ngày 29 tháng 11 tại khu công nghiệp Suối Tre, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Người dân nghe tiếng nổ lớn, sau đó lửa bùng lên.
Lực lượng tại chỗ đã dùng các phương tiện để dập lửa.
Nhưng khi gặp các vật liệu dễ cháy bên trong.
Xưởng, ngọn lửa bùng cháy dữ dội, khói bốc cao hàng chục mét.
Công an tỉnh Đồng Nai đã điều động hơn 20 xe chữa cháy cùng nhiều cán bộ chiến sĩ.
Nhiều đơn vị đến hiện trường dập lửa.
Do vụ cháy ngày càng dữ dội, lực lượng ban chỉ huy quân sự thành phố Long Khánh.
Và tiểu đoàn phòng hóa 38 quân khu 7 cùng nhiều xe chuyên dụng.
Cũng được điều đến hiện trường phối hợp tham gia chữa cháy.

Việc dập lửa gặp khó khăn do diện tích cháy rộng hàng ngàn mét vuông.
Nguyên liệu bên trong chủ yếu là hạt nhựa, khi gặp lửa càng bùng cháy dữ dội.
Do đó, lực lượng công an quân đội đã dùng xà beng buộc phải phá nhiều cửa kính để phun nước vào bên trong tiếp cận với đám cháy. Đặc điểm tính chất của chất cháy là nhựa trong bao bì, nên đây là chất cháy nguy hiểm hạng B. Trong quá trình chữa cháy bằng nước thì rất là khó khăn để dập tắt đám cháy. Thì lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã triển khai phương án khống chế đám cháy bốn mặt để chống cháy lan qua xưởng khác. Sau hơn 8 giờ đồng hồ nỗ lực chữa cháy, đến 5 giờ sáng ngày 30 tháng 11, lực lượng chức năng đã dập tắt đám cháy hoàn toàn, không.
để phun nước vào bên trong tiếp cận với đám cháy
quý vị có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của quý vị
cảm ơn quý vị đã theo dõi